hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kiểm tra đối với một chiếc xe ô tô Mazda. Tài xế lái xe này đã giảm tốc độ vào khu vực kiểm tra rồi bất ngờ tăng ga lao thẳng vào tổ công tác. Chiếc xe đã hất văng một cán bộ cảnh sát lên nắp cabo. Sau đó chiếc xe này tiếp tục di chuyển khoảng 200 mét thì cán bộ cảnh sát rơi xuống đường.
Đến 17 h 30 cùng ngày, cảnh sát đã bắt giữ được nghi can điều khiển xe ô tô trên và đưa về trụ sở công an làm việc.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Công an huyện Thanh Trì đã yêu cầu chủ xe là NVT, sinh năm 1992, trú tại huyện Thanh Trì, lên phục vụ công tác điều tra.
Chủ phương tiện khai nhận không phải là người điều khiển mà cho người khác mượn xe.
Danh tính tài xế chưa được công an công bố, thế nhưng đơn vị chức năng xác nhận người này dương tính.
Với ma túy và không có nồng độ cồn.
Trước đó, một nam thanh niên mới độ tuổi đôi mươi đã rổ ga đâm thẳng vào người hai cảnh sát rồi bỏ trốn.
Khi bị lực lượng này ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra nồng độ cồn.
Lái xe là Phạm Đình Huân, chú ở xã Tri Thủy, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Vụ việc xảy ra tối ngày 15 tháng 12 năm 2023 tại tuyến đường Khánh Hòa, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Thời điểm này, tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Duy Tiên.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Tổ công tác phát hiện ô tô 5 chỗ màu đen đang di chuyển về phía chốt kiểm tra.
Tổ công tác đã ra tín hiệu dừng xe tại vị trí kiểm tra nồng độ cồn.
Nhưng tài xế không chấp hành mà còn liều lĩnh lái xe tăng tốc vượt qua vị trí chốt kiểm soát.
Sau đó đánh lái đâm trực diện vào hai chiến sĩ cảnh sát giao thông Nguyễn Duy Trinh và Nguyễn Văn Hải.
Sau đó bỏ chạy. Hậu quả làm hai cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông bị thương.
Sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo công an thị xã Duy Tiên đã chỉ đạo các lực lượng.
Đưa hai chiến sĩ cảnh sát giao thông bị thương đến bệnh viện điều trị.
Và tổ chức truy tìm người điều khiển phương tiện vi phạm.
Lãnh đạo công an thị xã Duy Tiên cho biết, hai cán bộ cảnh sát giao thông.
Đã được đưa đi cấp cứu ở Bệnh viện Đa khoa Hà Nội Đồng Văn, rất may chỉ bị thương nhẹ.
Sau đó, công an thị xã Duy Tiên đã khẩn trương tiến hành xác minh chiếc ô tô liên quan.
Là nhãn hiệu Honda HR-V RS màu đen mang biển kiểm soát 30K 46084.
Chủ xe là Phạm Văn Hát, sinh năm 1981, trú tại huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Còn người điều khiển phương tiện tại thời điểm gây ra vụ việc là Phạm Đình Huân.
Sinh năm 2003, con trai của anh Hát.
Công an thị xã Duy Tiên đã tiến hành vận động gia đình anh Hát đưa Phạm Đình Huân.
Đến trụ sở cơ quan công an để làm việc.
Tại cơ quan công an, đối tượng Huân đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Cùng xảy ra tại tỉnh Hà Nam.
Trưa ngày 14 tháng 6 năm 2023, thực hiện kế hoạch tuần tra kiểm soát giao thông.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an Hà Nam.
Trong đó có đồng chí Thiếu tá Lương Thanh Tuấn, cán bộ phòng cảnh sát giao thông.
Đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát giao thông.
Tại km 122 700 quốc lộ 21A thuộc địa phận xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm.
Đã bị xe ô tô đầu kéo mang biển kiểm soát 89C 27974 semi rơ móc.
R một nghìn tám trăm năm mươi bốn do Trần Văn Luyến sinh năm 1980, trú tại xã Tân Hưng, thành phố Hưng Yên.
Tỉnh Hưng Yên điều khiển đâm vào.
Ngay sau va chạm, thiếu tá Lương Thanh Tuấn bị thương nặng.
Được đưa đi cấp cứu, sau đó tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam.
Ngay sau khi xảy ra vụ va chạm, đã tạm giữ tài xế xe đầu kéo.
Và đưa tài xế này đi kiểm tra nồng độ cồn, thử mẫu máu.
Tiến hành tra cứu dữ liệu đăng kiểm cho thấy.
Xe đầu kéo 89C 27974 còn hạn đăng kiểm đến 12 tháng 3 năm 2025.
Đây là chiếc xe mới được đăng kiểm ngày 13 tháng 3 năm 2022.
Với sơ mi rơ móc 89R 01854 cũng có hạn đăng kiểm tương ứng.
Đoạn video trích xuất từ camera hành trình xe container được công bố.
Theo hình ảnh từ chiếc xe, vào thời điểm trước khi xảy ra tai nạn.
Chiếc xe di chuyển ở làn đường sát lề.
Có thời điểm chiếc xe lao sang phải rồi lại sang trái.
Lúc này lái xe không tập trung điều khiển phương tiện hoặc đang buồn ngủ.
Từ khoang lái có thể thấy rõ từ xa Thiếu tá Tuấn và chiếc ô tô con dừng bên phải đường.
Tuy nhiên, lái xe không có bất cứ động tác chủ động chuyển làn.
Hay nhấn còi cảnh báo dẫn đến tai nạn.
Sau tiếng va chạm, tài xế mới như bừng tỉnh, đánh lái và phanh khẩn cấp trên đường.
Thế nhưng hậu quả của vụ tai nạn giao thông đã rất nghiêm trọng.
Thiếu tá Tuấn tử vong sau khi được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Ngày 15 tháng 6, Công an tỉnh Hà Nam thông báo tin buồn.
Về việc cán bộ phòng cảnh sát giao thông hy sinh trong khi đang làm nhiệm vụ.
Được biết, Thiếu tá Tuấn sinh năm 1983, trú tại xã Chuyên Ngoại, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Tương tự vào khoảng 18 h chiều ngày 13 tháng 12 năm 2020.
Tại km 467 300 đường Hồ Chí Minh thuộc thôn 8 xã Hưng Thi, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Xe ô tô mang biển số 51A 107XX do tài xế Quách Văn Công, 29 tuổi.
Ngụ xã Hữu Lợi, huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình, lái theo hướng Thanh Hóa, Hà Nội.
Tới địa điểm trên, tài xế Công bất ngờ lấn làn, đâm vào xe công vụ biển số.
8A 00266 của phòng cảnh sát giao thông Hòa Bình đang đi theo chiều ngược lại.
Cú va chạm mạnh đã khiến hai xe văng xuống ven đường, cách vị trí gây tai nạn khoảng 3 mét.
Rất may không có ai bị thương, cả hai xe bị hư hỏng, phần sườn bên trái của xe tuần tra cảnh sát giao thông bị bóp méo.
Qua kiểm tra nồng độ cồn, tài xế Quách Văn Công có nồng độ cồn 0,637 mg trên một lít khí thở.
Một vụ việc khác xảy ra tại Yên Bái. Ngày.
4 tháng 10 năm 2022, Nguyễn Ngọc Quang sinh năm 2003, trú tại thôn 3 xã Đảo Thịnh, huyện Trấn Yên.
Điều khiển xe mô tô mang biển kiểm soát 21 F1 04969, không có giấy phép lái xe theo quy định.
Không đội mũ bảo hiểm, chạy xe với tốc độ cao, đi từ hướng thành phố Yên Bái đi Văn Yên.
Khi đi đến km 19 + 700 tỉnh lộ 163 thuộc thôn 4 xã Đào Thịnh, Quang bị lực lượng công an huyện Trấn Yên ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Thế nhưng nam thanh niên đã không chấp hành, tăng ga cho xe chạy nhanh, rồi sau đó tông thẳng vào chiến sĩ cảnh sát giao thông Lê Đức Giang.
Anh Giang bị ngã văng ra lòng đường.
Bị chấn thương sọ não, mắt phải, vỡ mâm chẻ trái, gãy 1 phần 3 xương mác trái, tổn hại 42% sức khỏe.
Quá trình điều tra và xét hỏi công khai tại phiên tòa, Quang đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Ngọc Quang 3 năm 6 tháng tù về tội cố ý gây thương tích và bồi thường số tiền gần 16 triệu đồng.